Tại hội thảo thúc đẩy kết nối hạ tầng giao thông vùng Đông Nam Bộ diễn ra tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đồng chí Phạm Viết Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đông Nam Bộ đã và đang khẳng định vai trò vùng kinh tế trọng điểm của cả nước.
Đóng góp vào tăng trưởng kinh tế chung của cả nước với mức đóng góp trên 45% GDP và khoảng 60% ngân sách cả nước.
Đông Nam Bộ cũng là vùng duy nhất trên cả nước hội tụ đủ các điều kiện và lợi thế.
Để phát triển công nghiệp, dịch vụ, công nghiệp công nghệ cao, thương mại.
Trong khuôn khổ hội thảo, các đại biểu tập trung nêu bật sự cần thiết của việc tận dụng những lợi thế.
Tháo gỡ khó khăn để thúc đẩy tiến độ thực hiện các dự án hạ tầng giao thông kết nối.